Trước vấn nạn hàng giả, hàng nhái tràn lan hiện nay làm ảnh hưởng đến nhà sản xuất và người tiêu dùng.
Vừa qua, Sở Khoa học và Công nghệ Tp Hcm đã giới thiệu giải pháp ứng dụng công nghệ thông minh.
Hỗ trợ việc xác thực xuất xứ hàng hóa.
Công nghệ xác thực hàng hóa này sẽ cấp cho mỗi sản phẩm một ID có thể quét với tất cả các điện thoại thông minh hiện nay.
Nguyên lý hoạt động dựa trên việc ấn định mã số độc nhất cho sản phẩm.
Sau đó mã số ấn định được quét qua mô đun xử lý mật mã để tạo mã xác thực của sản phẩm.
Cùng với đó, sản phẩm được gắn thêm nhãn chống xâm nhập phá hoại.
Công nghệ xác thực hàng hóa này đã đạt tiêu chuẩn bảo mật thông tin của chính phủ Hoa Kỳ.
Về công nghệ thông tin và bảo mật máy tính FIPS, kỳ vọng mang đến giải pháp tối ưu.
Để bảo đảm chất lượng sản phẩm cho những doanh nghiệp sản xuất các nguồn hàng xuất khẩu.
Sang thị trường các nước như Mỹ, Úc và châu Âu.